Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã về đến Hà Nội.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Liên bang Nga, Vương quốc Na Uy và Vương quốc Thụy Điển.
Chuyến thăm có ý nghĩa đặc biệt diễn ra trong bối cảnh Việt Nam và Nga tổ chức năm chéo.
năm việt nam tại nga và năm nga tại việt nam trong các năm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Nhân dịp 25 năm ký kết hiệp ước về những nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị Việt Nam Nga.
Từ năm 1994 đến năm 2019 và 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao song phương từ năm 1950 đến năm 2020.
Hướng tới kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Na Uy từ năm 1971 đến năm 2021.
Và kỷ niệm nửa thế kỷ hợp tác Việt Nam Thụy Điển từ năm 1969 đến năm 2019.
Đây cũng là chuyến thăm chính thức đầu tiên của Thủ tướng Việt Nam tới Na Uy và Thụy Điển sau 20 năm.
Có thể nói chuyến thăm chính thức Nga, Na Uy, Thụy Điển của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Và đoàn đại biểu cấp cao Chính phủ Việt Nam đã thành công, là sự kiện chính trị có ý nghĩa quan trọng.
Góp phần tiếp nối và thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp và mở ra hướng hợp tác mới.
Với các chương trình dự án cụ thể trên cơ sở sáng tạo, ứng dụng công nghệ cao, hiệu quả.
Mang lại lợi ích cho doanh nghiệp và người dân các nước.